Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng, đến trưa nay, đám cháy lớn tại chợ Tam Bạc, phường Phan Bội Châu.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã cơ bản được khống chế.
Như chúng tôi đã đưa tin vào sáng sớm nay ngày 12 tháng 2, tại khu vực chợ đêm Tam Bạc xảy ra vụ cháy.
Lây lan trên diện rộng, từ cách xa hàng trăm mét có thể thấy ngọn lửa lớn và khói ngùn ngụt bốc lên.
Từ một số gian hàng bên trong khu chợ. Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã ngay lập tức.
Điều động lực lượng và phương tiện thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hồng Bàng, công an các quận huyện và lực lượng chữa cháy các tỉnh Thái Bình, Hải Dương.
Phối hợp triển khai chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, sơ tán người dân và tài sản trong khu vực bị ảnh hưởng.
Đến 10 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, bước đầu chưa có thông tin thiệt hại về người.
Thành phố đã lên phương án thống kê tài sản, ổn định đời sống cho các hộ dân kinh doanh trong chợ bị thiệt hại.
Và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy để có biện pháp xử lý tiếp theo.
Viện ra nhiều lý do để vòi tiền của người dân khi làm các thủ tục về đất đai.
Đối tượng Chu Thị Điệp, 41 tuổi, cán bộ địa chính xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Để chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 11 năm 2022, trong thời gian làm cán bộ địa chính xã Diễn Trường, lợi dụng nhu cầu nhiều người dân.
Liên hệ chính quyền để làm các thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Điệp đã cố tình gây khó dễ.
Viện ra nhiều thủ tục rườm rà, bắt người dân phải đi lại nhiều lần, từ đó vòi tiền làm các thủ tục về đất đai.
Với thủ đoạn như trên, Chu Thị Điệp đã chiếm đoạt số tiền là 20 triệu đồng của một người dân.
Có nhu cầu cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để tiêu xài cá nhân.
Một nhóm đối tượng hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, khai thác cát trái phép và tàng trữ.
Sử dụng hung khí để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre vừa bị công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an tỉnh Bến Tre phát hiện bắt giữ 5 đối tượng.
Đồng thời tiến hành làm việc với 13 đối tượng khác có liên quan.
Trong đó Đặng Hoàng Vũ trú tại thành phố Mỹ Tho là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận giữa Vũ và ông Nguyễn Kim Tiến chú tại tỉnh Tiền Giang.
Có tranh chấp dân sự trong việc thuê tàu bơm khai thác cát trên sông.
Vũ đã thuê Nguyễn Văn Vui và Phạm Thanh Hiền đến nhà ông Tiến đòi 700 triệu đồng từ ông Tiến.
Từ ngày 16 tháng 1 năm 2023, chúng đã 5 lần đến nhà ông Tiến ném sơn, chất bẩn, xăng dầu.
Gọi điện thoại nhắn tin đe dọa, khủng bố tinh thần, buộc ông Tiến đưa tiền.
Ông Tiến đã chuyển cho các đối tượng hai lần với số tiền 10 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Vũ, lực lượng công an thu giữ được 18 dao tự chế, một bình xịt hơi cay.
Ổ tiếp đạn của súng rulo, hai quyển vở ghi chép việc vay nợ và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Qua xác minh, nhóm đối tượng trên đã gây ra 7 vụ gây rối trật tự nơi công cộng, cố ý gây thương tích.
Lực lượng công an tỉnh Hưng Yên vừa phối hợp và phát hiện bắt quả tang một vụ khai thác đất trái phép.
Khoảng 12 giờ đêm vào ngày 10 tháng 2, tại khu vực cánh đồng thuộc địa phận thôn Ninh Đạo.
Xã Tân Phúc, huyện Ân Thi, lực lượng công an phát hiện Phùng Đắc Duy trú tại tỉnh Hải Dương.
Đang xúc đất lên xe ô tô do Hoàng Công Việt điều khiển.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện 5 xe ô tô khác đang chờ để chở đất.
Tất cả đều không xuất trình được giấy tờ liên quan đến việc khai thác đất.
Quá trình xác minh mở rộng, xác định lượng đất khai thác tại khu đất trên đã được vận chuyển xúc lên phương tiện thủy.
Do Nguyễn Văn Hùng, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển, đang neo đậu tại bến thủy nội địa của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Vi Thành.
Địa chỉ tại xã Thọ Vinh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Kiểm tra trong khoang tàu đang có khoảng 200 mét khối đất, hiện vụ việc đang tiếp tục được xác minh giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình trạng lừa đảo trên mạng xã hội ngày càng gia tăng, gây thiệt hại về tài sản và tinh thần đối với người dân.
Đánh vào tâm lý dối bời sau khi bị lừa và mong muốn lấy lại được tiền nhanh.
Thì nhiều nạn nhân đã mắc bẫy thêm một lần nữa khi tin và nghe theo những đối tượng xấu.
Để nhận biết và phòng tránh các thủ đoạn này thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự cảnh giác ngay sau đây.
Chị Hồng từng là nạn nhân của công việc, việc nhẹ lương cao.
Trên mạng xã hội. Chị Hồng đã đăng bài cảnh giác trên trang cá nhân và nhận được nhiều bình luận.
Trong những bình luận ấy, có đối tượng đã mạo nhận là luật sư và mong muốn được giúp chị Hồng giải quyết với mức giá ưu đãi. Đối tượng mà sau khi tư vấn các quy định pháp luật thì bảo với tôi là vụ này khó rất là giải quyết, và lúc đấy thì tôi rất là muốn đòi được kiện tiền rồi. Và họ bảo là nếu mà muốn nhanh thì là phải gửi chi phí là khoảng hơn 1,5 triệu trước, và họ sẽ nhờ người thân để tra các thông tin của những cái người mà đã lừa đảo tôi. Lúc đấy thì mình cũng tâm lý cũng khá là cuống, không biết làm gì nên là cũng tin theo và.
Còn đối với anh Minh, một nhân viên văn phòng sinh sống tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, cũng là nạn nhân của chiêu trò lừa đảo trên mạng.
Khi anh Minh đăng bài trên mạng xã hội, một đối tượng lừa đảo khác chủ động nhắn tin cho anh và hứa giúp lấy số tiền bằng việc hack lại app đã lừa đảo anh Minh.
Nó bảo tôi chuyển cho nó 10 triệu để nó giúp hack app.
Lúc đầu tôi cũng nghi ngờ.
Tôi bảo nó hack app trước rồi tôi chuyển tiền cho nó trả lại cho nó.
Tuy nhiên là khi tôi cãi nhau một hồi thì nó chặn tôi luôn.
Lợi dụng sự nhẹ dạ và tâm lý muốn lấy lại tiền thật nhanh, nhiều người dân đã bị lừa một lần nữa một cách dễ dàng.
Trên thực tế, việc mạo danh giả mạo cá nhân tổ chức để lừa đảo hoặc thực hiện các giao dịch dân sự hành chính là hành vi vi phạm pháp luật và bị pháp luật ngăn cấm.
Tùy vào tính chất, hành vi, mục đích mạo danh, cá nhân tổ chức có thể bị xử phạt hành chính.
Từ 2 đến 5 triệu đồng và xử lý hình sự đến 2 năm tù.
Đối với cái chiêu thức như thế này, chúng ta cũng phải hết sức là cảnh giác trong cái việc là không được cung cấp đấy, các cái thông tin cá nhân của mình đấy, để cho các cái đối tượng nó lợi dụng vào đó nó lừa đảo.
Mình hỏi lại là anh là luật sư của đoàn luật sư nào, đúng không ạ?
Trên cơ sở đó thì chúng ta có thể là thông qua cái đoàn luật sư đó và hoặc là liên đoàn luật sư kiểm tra xem là có.
Cái luật sư đó hay không.
Và chúng ta hỏi là số thẻ luật sư là như thế nào.
Qua đó thì có thể phát hiện là có thể là có cái việc giả mạo là luật sư hay không.
Nhằm tránh những thiệt hại về tài sản, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không thực hiện theo bất cứ yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản do đối tượng yêu cầu.
Khi nhận được những tin nhắn đường link lạ với nội dung tương tự.
Hãy trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được giải quyết.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Bộ Tài chính đang ý kiến về dự thảo nghị định gia hạn thời gian nộp thuế giá trị gia tăng.
Thu nhập doanh nghiệp, thu nhập cá nhân và tiền thuê đất trong năm 2022.
Bộ Tài chính đã trình Thủ tướng Chính phủ quyết định cho phép gia hạn chính sách giảm tiền thuê đất mặt nước.
Năm nay như mức áp dụng trong năm hai nghìn.
Đồng thời đề xuất cho doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Sẽ được giảm 30% tiền thuê đất, mặt nước phải nộp của năm 2023 và tiếp tục giãn, hoãn thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp.
Theo dự thảo nghị định, Bộ Tài chính đề xuất gia hạn 6 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2023 vào quý I.
Gia hạn 5 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng của tháng 6 năm 2023 và quý 2.
Thời gian gia hạn tại điểm này được tính từ ngày.
Kết thúc thời gian nộp thuế theo quy định của pháp luật về quản lý thuế.
Theo đó, tổng số thuế giá trị gia tăng được gia hạn từ ngày 1 tháng 6 vào quý 1.
Là khoảng từ 64.000 đến 65.000 tỷ đồng.
Đối với thuế thu nhập doanh nghiệp, cơ quan này đề xuất gia hạn thời hạn nộp thuế.
Đối với số thuế tạm nộp của quý 1 và quý 2 kỳ tính thuế của năm 2022.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản đề nghị các địa phương.
Đồng bằng sông Cửu Long tăng cường các giải pháp để ứng phó với xâm nhập mặn bất thường.
Gia tăng do giảm lượng xả từ hồ chứa thủy điện thượng nguồn sông Mekong.
Trong khoảng từ ngày 16 tháng 2 năm 2023 đến nửa đầu tháng 3 năm 2024.
Theo đó thì Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Khẩn trương thực hiện trữ nước trong hệ thống kênh, rạch, hồ, ao phân tán.
Đồng thời các cơ quan chuyên môn.
Thực hiện vận hành công trình thủy lợi hợp lý để lấy nước.
Đảm bảo đủ chữ lượng nước ngọt trong thời gian xâm nhập mặn gia tăng và cả trong mùa khô.
Đặc biệt lưu ý đảm bảo đáp ứng tối đa nhu cầu nguồn nước cho sinh hoạt và cây ăn trái.
Tại Quảng Ngãi thì nông dân huyện đảo Lý Sơn đang bước vào thu hoạch vụ tỏi đông xuân.
Vụ tỏi này thì người trồng tỏi trên đảo đang đối diện với một vụ mùa thất bát.
Người nông dân đang chồng chất nỗi lo về thu nhập và nguồn tỏi giống cho vụ sau.
Cánh đồng tỏi trên đảo Lý Sơn những ngày sau Tết khá trầm lắng.
Bà Ngô Thị Kiểm hơn 30 năm gắn bó với nghề trồng tỏi.
Cũng chưa từng chứng kiến vụ tỏi nào mất mùa như năm nay.
Đầu tư 45 triệu đồng để sản xuất 3 xào tỏi với nhiều kỳ vọng.
Nhưng sau 4 tháng vất vả canh tác, kết quả thu được là những luống tỏi bung, nhỏ và thối củ. Nhà tôi biết làm tỏi tới năm nay chưa có mất mùa như năm nay mất trắng ta luôn.
Theo nông dân.
Đầu vụ cây tỏi sinh trưởng phát triển khá tốt.
Tuy nhiên trước Tết Nguyên đán, đúng giai đoạn tỏi tạo củ.
Thì xuất hiện thời tiết thất thường, mưa gió, nhiệt độ xuống thấp kéo dài.
Đã tạo nên mầm bệnh gây hại khiến cây tỏi không thể phát triển được củ.
Nhiều ruộng tỏi bị bung củ, tỏi nhỏ và thối thân.
Mấy năm trước có vụ trung bình mỗi xào thu hoạch từ 500 đến 700 kg tỏi.
Nhưng vụ này mất mùa, có người ít thì được chục kg, có người trăm kg, nhưng tỏi khá nhỏ.
Mất mùa tỏi, nông dân Lý Sơn trồng chất nỗi lo về thu nhập và nguồn giống cho vụ sau. Năm ngoái nó.
Mất mùa thì còn kiếm giống trồng lại được. Còn năm nay là nó kia tới không có còn, không có bò con, không có còn tới nào mà trồng giống lại được hết, nó tiêu đáo hết cháy hết rồi. Còn đốm đồ nhỏ được gì rồi cái đem chợ bố không có ôi mò ấy, 10 ngàn 15 ngàn mà ấy ảnh ấy ảnh. Bắt nhiều ba đam nghe là một sổ là giúp bèo là 500-600 ký một sổ là tới tôi á, mà giờ sò được cân rau mà đó mà giải cái giải giải được gì đâu.
Trung bình mỗi xào tỏi, nông dân đầu tư từ 12 đến 15 triệu đồng tiền đầu tư giống, phân bón, thuốc, đất cát.
Đây là vụ tỏi thứ hai nông dân Lý Sơn đối diện mất mùa trầm trọng. Chào mừng
Thống kê cho thấy vụ tỏi đông xuân 2021-2022, toàn huyện chỉ thu được 1.225 tấn, giảm 2.829 tấn.
Theo nông dân trên đảo, vụ tỏi đông xuân này năng suất, sản lượng giảm đến 90%.
Chính quyền huyện đảo khuyến cáo nông dân chú trọng sản xuất tỏi theo hướng an toàn, nâng cao giá trị, chất lượng, không chú trọng về số lượng để tránh mất mùa đại trà.
Thời tiết cũng không có ủng hộ cho cái mùa vụ tỏi của người nông dân Lý Sơn.
Thứ hai nữa là việc canh tác theo cái truyền thống của người dân Lý Sơn cũng gặp rất nhiều cái khó khăn khi mà các cái loại sâu rầy lạ nó cũng ảnh hưởng.
Và cũng đã ảnh hưởng rất nhiều vào trong cái.
Việc sản xuất tỏi của người nông dân Lý Sơn.
Về huyện thì cũng đã báo cáo với Chi cục Bảo vệ thực vật của tỉnh.
Và cũng hiện nay thì cũng đang tiếp tục để mà nghiên cứu để mà đưa ra các cái giải pháp cho mùa vụ sắp tới.
Kinh tế từ cây tỏi của hàng nghìn nông dân trên đảo Lý Sơn trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Khi thời tiết vụ đông xuân ngày càng thất thường.
Để người dân gắn bó, bảo tồn nghề trồng tỏi và phát triển kinh tế.
Thì cần có giải pháp căn cơ hơn.
Một giải pháp canh tác hiệu quả vừa đảm bảo nguồn cung cho thị trường.
Nhất là phục vụ cho kinh tế du lịch địa phương.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, nhằm tăng kết nối vùng, chỉnh trang đô thị và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Đồng thời làm nền tảng để phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hcm dự kiến chi gần 50.000 tỷ đồng để triển khai hai dự án trọng điểm.
Là dự án vành đai 3 và dự án xây dựng hạ tầng cải tạo môi trường.
Kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng Hạ tầng Đô thị Tp Hcm.
Dự án xây dựng hạ tầng.
Cải tạo môi trường kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước Lên.
Dự kiến khởi công ngày 23 tháng 2.
Đây là dự án có tổng mức đầu tư là 8.200 tỷ đồng sử dụng nguồn vốn ngân sách.
Trong đó nguồn vốn trung ương là 4.000 tỷ đồng, còn lại là nguồn vốn của thành phố.
Dự án sẽ nạo vét và xây bờ kè hai bên toàn tuyến kênh dài gần 32 km.
Cùng với cải tạo lòng kênh, dự án sẽ hình thành đường giao thông hai bên bờ kênh.
Với tổng chiều dài 63,41 km, bề mặt đường rộng từ 7 đến 12 m, vỉa hè rộng trên 3 m.
Đồng thời xây dựng 12 bến thuyền và 3 cầu giao thông dọc tuyến kênh.
Dự án sẽ hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Còn tuyến vành đai 3 qua tp hcm dài hơn 47 km, tổng mức đầu tư hơn 41 tỷ đồng.
Chi phí xây dựng hơn 22.400 tỷ đồng và gần 19.000 tỷ đồng cho giải phóng mặt bằng.
Hiện dự án đã được Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Tổ chức lập, thẩm định, phê duyệt thiết kế kỹ thuật, dự toán.
Dự án sẽ được phê duyệt thiết kế kỹ thuật vào tháng 4 và khởi công cuối tháng 6 năm 2025.
Sau khi các địa phương bàn giao 70% mặt bằng.
Dự kiến dự án vành đai 3 cơ bản thông xe kỹ thuật toàn tuyến vào tháng 6 năm 2025.
Hoàn thành toàn bộ dự án trong tháng 6 năm 2025.
Đây được xem là cung đường chiến lược, ngoài kết nối giao thông còn tạo hành lang đô thị, công nghiệp.
Không chỉ bốn tỉnh thành dự án đi qua mà tác động cả vùng kinh tế phía Nam.
Trái ngược với xu hướng giảm giá hoặc là đi ngang ở các quốc gia khác trên thị trường thế giới.
Giá tiêu trong nước ngày 12 tháng 2 ghi nhận phiên tăng giá thứ ba liên tiếp.
Cụ thể, giá tiêu tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện ở mức 62.000 đồng một ký, tăng 1.000 đồng, mức cao nhất cả nước.
Tại tỉnh Bình Phước, giá tiêu tăng lên mức 61.500 đồng một ký, tăng 1.000 đồng một ký so với phiên trước đó.
Giá tiêu tại tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông cũng ghi nhận tăng 1.000 đồng một ký so với ngày hôm qua.
Giao dịch ở mức 60.500 đồng một ký.
Trong khi đó, tại tỉnh Đồng Nai, giá tiêu cũng ghi nhận tăng lên mức 59.500 đồng một ký.
Giá tiêu ở Gia Lai tăng lên mức 59.000 đồng một ký, tăng 1.000 đồng.
Như vậy, giá tiêu trong nước tăng phiên thứ ba liên tiếp.
Còn tại thị trường thế giới, giá tiêu hôm nay quay đầu giảm nhẹ ở Indonesia nhưng đi ngang ở các quốc gia khác.
Cụ thể tại Indonesia, giá tiêu đen giảm nhẹ 0,14% về mức 3.624 usd một tấn.
Còn giá hạt tiêu trắng giảm 0,13% ở mức 6.110 usd một tấn.
Research, tổng giá trị vào ròng của các quỹ ETF trong tháng 1 đạt 4.254 tỷ đồng.
Mặc dù vậy, dòng vốn có phần giảm so với 2 tháng trước.
Nhưng các quỹ ETF tiếp tục duy trì dòng tiền tích cực trên thị trường Việt Nam trong tháng đầu năm 2024.
Cả hai nhóm quỹ nội và ngoại đều ghi nhận dòng tiền dương đáng kể.
Điển hình như quỹ VanEck là 2.005 tỷ đồng, quỹ VN Diamond 680 tỷ đồng, quỹ VFM VN30 636 tỷ đồng.
Quỹ FTSE Việt Nam 594 tỷ đồng, quỹ VN Philip 314 tỷ đồng.
Ngược lại, chỉ có SSIAM VNX 50 là quỹ duy nhất bị rút ròng với giá trị không đáng kể, âm khoảng 10 tỷ đồng.
Như vậy, tổng giá trị vào ròng của các quỹ ETF đạt 4.200.

Có phần giảm so với 2 tháng trước, tháng 11 là 6.952 tỷ đồng, tháng 12 là 5.802 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu do dòng vốn từ quỹ Fubon yếu đi, chỉ vào ròng 34 tỷ đồng trong tháng 1.
Bên cạnh dòng tiền vẫn tích cực từ các quỹ ETF trong tháng 1.
Việc giải ngân dòng tiền từ các quỹ chủ động vào thị trường chứng khoán thường có độ trễ.
Do vậy, việc khối ngoại tiếp tục mua ròng mạnh trong tháng 1 là yếu tố không có quá nhiều bất ngờ.
Trong đó các nhóm ngành mang tính chu kỳ như tài chính, ngân hàng và thép đang thu hút nhiều sự quan tâm nhất.
Có thể đến từ mức định giá hấp dẫn và yếu tố đáp ứng được các điều kiện về mặt thanh khoản từ nhóm cổ phiếu này.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa có thông báo.
Nhiều trường hợp cổ phiếu có khả năng bị hủy niêm yết trong thời gian tới do thua lỗ nhiều năm liên tiếp.
Cổ phiếu KPC của công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu Inox Kim Vĩ có khả năng bị hủy niêm yết.
Nếu kết quả sản xuất kinh doanh thua lỗ trong 3 năm liên tiếp.
Nếu báo cáo kiểm toán năm 2022, công ty tiếp tục lỗ.
Theo báo cáo của Kim Vĩ tự lập, thì năm 2022, công ty lỗ sau thuế hơn 12 tỷ đồng.
Khả quan hơn mức lỗ hơn 33 tỷ đồng năm ngoái.
Tổng số lộ lũy kế của công ty đến ngày 31 tháng 12 năm 2022 là gần 17,4 tỷ đồng.
Tương tự, cổ phiếu VKC của công ty cổ phần VKC Holdings cũng bị HNX cảnh báo khả năng bị hủy niêm yết bắt buộc.
Nếu tổng số lỗ lũy kế vượt quá vốn thực góp.
Tại ngày 31 tháng 12 năm 2022, tại báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022.
Tổng số lộ lũy kế của công ty đến ngày 31 tháng 12 năm 2022 là hơn 215,2 tỷ đồng.
Trong khi vốn điều lệ của công ty là 200 tỷ đồng.
Tiếp đó, cổ phiếu LM7 của công ty cổ phần Lilama 7 có khả năng bị hủy niêm yết.
Nếu tổng số lộ lũy kế vượt qua vốn điều lệ thực góp tại ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo báo cáo được Lilama 7 công bố, lộ lũy kế của công ty thời điểm cuối năm ngoái là hơn 55,7 tỷ đồng.
Cao hơn so với vốn thực góp là 50 tỷ đồng.
Thưa quý vị, đều đặn vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Không khó để bắt gặp cảnh mua sắm nhộn nhịp tại các gian hàng của phiên chợ xanh tử tế.
Tại văn phòng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn số 135A Pasteur, phường 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Hơn 5 năm qua, nhiều người dân ở Sài Gòn lại.
baxter phường sáu quận ba tp hcm
hơn năm năm qua nhiều người dân ở sài gòn lại có thái quen đến phiên chợ xanh
Từ sự tử tế trong quá trình sản xuất và trong cách thức buôn bán.

Ban tổ chức phiên chợ cũng yêu cầu khá là cao về cái chất lượng hàng hóa.
Phải đầy đủ tất cả những giấy tờ theo quy định của nhà nước.
Và ở đây một số doanh nghiệp còn có những cái tiêu chuẩn cao hơn như là Global Gap.
Hoặc là doanh nghiệp bán những sản phẩm hữu cơ nữa.
Khách hàng họ có cái xu hướng ngày càng quan tâm tới những cái sản phẩm mà tốt cho sức khỏe.
Hoặc là những sản phẩm trồng thuận tự nhiên.
Khi mà đăng ký phiên chợ xanh thì là tôi phải liên lạc với lại ban tổ chức.
Và phải đưa ra những cái hồ sơ công bố về sản phẩm.
Những cái hồ sơ về công ty và bên ban tổ chức sẽ xét duyệt cái hồ sơ đó.
Và sẽ đưa ra quyết định là có công ty có được bán tại đây hay không.
Được tổ chức bởi Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Phiên chợ xanh tử tế không chỉ cung cấp những sản phẩm thông thường như rau củ quả.
Mà còn là địa điểm để người dân du khách có thể dễ dàng tìm thấy.
Những đặc sản các vùng miền khác nhau như bánh ít nếp hột tại Đồng Tháp.
Nho Phan Rang, mật dừa nước Cần Giờ.
Phiên chợ xanh tử tế chúng tôi có thể nói đó là.
Cái đơn vị đầu tiên và làm một cái phiên chợ xanh nông sản như thế này.
Thí dụ như với hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Hoặc là với trung tâm nghiên cứu kinh doanh hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì sẽ ưu tiên cho những cái đối tượng, những cái hợp tác xã, những nhà nông.
Mà nhiều năm qua gắn bó với lại cái chương trình mà mình tổ chức hoạt động.
Bởi vì sao? Mình hiểu người ta, mình biết người ta canh tác như thế nào.
Thì mình mới an tâm.
Trải qua hơn 5 năm hoạt động.
Có thể thấy phiên chợ xanh tử tế đã chứng minh được chất lượng sản phẩm.
Và ghi nhận được lòng tin đối với khách hàng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mong muốn tiếp tục mở rộng.
Và phát triển mô hình phiên chợ xanh không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn kết hợp nhiều tỉnh thành khác để mang nông sản sạch đến với người dân.
Thưa quý vị, robot trí tuệ nhân tạo không chỉ giúp tương tác khách hàng tốt hơn.
Mà còn có tiềm năng lớn trong tự động hóa quy trình vận hành nội bộ và bước chuẩn.
Đầu tiên để có thể áp dụng trí tuệ nhân tạo là tài liệu, thông tin của công ty phải được số hóa.
Thách thức đặt ra với các doanh nghiệp lớn vì không chỉ cần chi phí cho số hóa.
Mà còn phải thay đổi tư duy và quy trình làm việc của nhân sự.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Chat GPT, ứng dụng bot trí tuệ nhân tạo được quan tâm lớn nhất hiện nay.
Đang giúp thị trường nhận định tốt hơn về ứng dụng trong điều hành doanh nghiệp.
Tính năng chính mà bot trí tuệ nhân tạo hỗ trợ đắc lực.
Là sáng tạo nội dung, thứ hai là kết nối thảo luận.
Thứ ba là tương tác tự động với nhân viên về vấn đề và những câu hỏi nội bộ.
Và cuối cùng là chức năng tổng hợp báo cáo dự đoán dựa trên dữ liệu.
Để thực hiện được các chức năng trên thì trí tuệ nhân tạo phải được huấn luyện.
Bằng lượng dữ liệu công ty. Một bài toán chung mà tất cả doanh nghiệp.
Đang giải quyết trong chiến lược chuyển đổi số.
Để mà AI hoạt động hiệu quả nhất thì nó sẽ phải có một cái lượng data nhất định.
Vài triệu user một tháng cho cái website chẳng hạn thì nó sẽ đủ để nó phân tích cái đấy.
Để cái việc mà nó hoạt động tốt thì mình sẽ có thể lấy data in và data out, inside và outside.
Tất nhiên cái sự có sẵn đó mình phải liên tục thay đổi và liên tục gọi là recruit thêm data.
Vừa rồi cái Covid-19 vừa rồi nó cũng là một cái thúc đẩy, nghĩa là sao?
Do mọi người phải làm việc from home khá nhiều, đúng.
Cho nên là cái việc trình ký hay là hợp đồng cái thể loại mà mình phải đưa bằng tay.
Bằng giấy thì nó rất mất thời gian mà nó không khả thi trong giai đoạn đó.
Cho nên push áp lực.
Lên doanh nghiệp là phải thay đổi hết quy trình lên trên.
Không ai hết.
Thông tư 78 vừa rồi của Cục Thuế là đã chuyển đổi hoàn toàn hóa đơn giấy.
Xóa điện tử.
Thì đó là một cái bước rất là lớn trong công cuộc là mình chuyển đổi số.
Những cái thông tin của hóa đơn thành dữ liệu số.
ChatGPT với mô hình ngôn ngữ GPT-3 của OpenAI.
Có nhiều khả năng có thể được áp dụng cho quản lý tài chính và kế toán.
Theo nhiều cách khác nhau.
Không chỉ riêng ChatGPT mà lõi công nghệ trí tuệ nhân tạo này.
Đang mở ra cuộc đua cho đơn vị giải pháp tự động hóa doanh nghiệp.
Một chức năng mà Bot AI sẽ hỗ trợ đắc lực liên quan đến tài chính doanh nghiệp.
Là khả năng kiểm soát lỗi.
Các công ty công nghệ đang huấn luyện trí tuệ nhân tạo.
Với kiến thức về kế toán, về thuế, với các quy định tại Việt Nam.
Để từ đó, phần mềm khi đưa vào vận hành.
Có thể tự động tạo ra các báo cáo tài chính, bản cân đối kế toán, báo cáo thu nhập.
Giúp giảm khả năng xảy ra lỗi trong quá trình nhập và tính toán dữ liệu thủ công.
Điều doanh nghiệp cần chuẩn bị là sắp xếp lại quy trình chia sẻ dữ liệu nội bộ.
Một cách minh bạch.
Cái việc mà minh bạch hóa thông tin ở trong nội bộ.
Cũng như là xây dựng cái văn hóa công ty, cũng như là minh bạch hóa cái quy trình ra.
Thì hiện tại về mặt lý thuyết là chúng ta đều đưa lên ERP.
Chúng ta đều đưa lên cái cổng thông tin.
Nhưng mà cái thông tin đó nó sẽ không có được.
Nhiều khi là nó không được tìm đến hoặc là được cung cấp cho những cái người thật sự cần.
Nếu có con ChatGPT nó sẽ làm giúp được câu chuyện là tổng hợp và giao tiếp.
Thì cái sự minh bạch hóa thông tin trong doanh nghiệp, văn hóa tổ chức nó sẽ tăng lên rất nhiều.
Sử dụng AI để tự động hóa tư duy và tự động hóa những cái công việc của con người.
Cụ thể hơn về kế toán, được training để hiểu, đọc hiểu những cái tài liệu của thuế.
Theo luật, nghị định mà giúp cho doanh nghiệp có thể comply tốt hơn.
Nghị định mới, thông tư mới hiện nay đang rất là liên tục được update từ cục thuế.
Thực tế tại các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Khối lượng dữ liệu đã số hóa.
Mới ước tính được khoảng ba mươi.
Còn lại có đến 70% dữ liệu quan trọng chưa được số hóa.
Và phần lớn các dữ liệu này vẫn đang được thể hiện trên giấy tờ.
Thách thức số hóa dữ liệu càng đặt nặng hơn với doanh nghiệp quy mô lớn.
Khi lượng dữ liệu cần số hóa cao hơn.
Ở hiện tại và cả tương lai gần.
Bài toán cần phải số hóa dữ liệu doanh nghiệp.
Để tạo cơ sở áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Đang mở ra cuộc cách mạng trong công nghệ nhận dạng ký tự quang học.
Còn gọi là công nghệ OCR.
Theo báo cáo của Grandview Research.
Quy mô thị trường OCR toàn cầu.
Dự kiến sẽ đạt ngưỡng 26,31 tỷ đô la Mỹ vào năm 2028.
Dần phát triển công nghệ số hóa dữ liệu doanh nghiệp.
Sẽ song song với cuộc cách mạng ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào vận hành nội bộ.
Cùng chung đà phát triển trong chiến lược kinh tế số tại Việt Nam.
Có thể nói rằng nếu như chúng ta có thể giải quyết.
Được những khó khăn và thách thức từ trí tuệ nhân tạo.
Thì việc chuyển đổi số.
Sẽ góp.
Một phần không nhỏ.
Trong việc vận hành và phát triển doanh nghiệp.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.